Son đã lại thừa nhận cầm hối lộ 3 triệu đô la Mỹ, số tiền đã sử dụng vào mục đích cá nhân. Đáng chú ý, về cáo buộc chỉ đạo quyết liệt việc thực hiện dự án, ông Son nói không có bút phê nào buộc Mobifone phải hoàn thiện dự án trong năm 2015. Cũng tại phiên tòa,